Tại thành phố Đà Lạt, Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Lâm Đồng lần thứ 3 năm 2019 đã được tổ chức.
Gần 400 đại biểu ưu tú đại diện cho 43 dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã tham dự đại hội.
Được sự quan tâm đầu tư, hỗ trợ từ trung ương đến địa phương, hiện GDP bình quân đầu người vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại Lâm Đồng đã đạt hơn 35,8 triệu đồng.
Với chủ đề Các dân tộc đoàn kết, phát huy nội lực, hội nhập và phát triển, Đại hội đề ra 7 mục tiêu và giải pháp cụ thể về công tác dân tộc để triển khai thực hiện giai đoạn hai nghìn.
Đồng thời bầu 29 đại biểu dự Đại hội đại biểu toàn quốc diễn ra trong thời gian tới.
Hiện dân số tỉnh Lâm Đồng hơn 1,3 triệu người, trong đó đồng bào dân tộc thiểu số hơn 25%, sinh sống tại 468 thôn, 66 xã.
5 năm qua, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết các dân tộc, diện mạo vùng đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Lâm Đồng thay đổi đáng kể.
Tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội hơn 106.000 tỷ đồng, hơn 70% hộ đồng bào dân tộc được dùng điện lưới, 25 trên 46 xã đặc biệt khó khăn đạt chuẩn nông thôn mới.
Đặc biệt, GDP bình quân đầu người vùng đồng bào dân tộc thiểu số đạt hơn 35,8 triệu đồng, không còn hộ đói giáp hạt.